Chuyển sang những tin tức quốc tế.
Ngày hôm qua 28 tháng 9, cảnh sát Pháp thông báo đã giải cứu 6 người phụ nữ.
Gồm 4 người Việt và 2 người Iraq trong một thùng xe tải đông lạnh.
Tại cao tốc E15 phía bắc thành phố Lyon.
Nhóm phụ nữ trên xe tải đến anh nhưng mà đã phát tín hiệu cầu cứu.
Khi phát hiện chiếc xe tải hướng về Italia.
Theo đó, cảnh sát Pháp đã yêu cầu dừng một xe tải đông lạnh.
Chở đủ chuối trên cao tốc E15 gần Dracy phía bắc Lyon.
Và phát hiện 6 phụ nữ gồm 4 người Việt và 2 người Iraq trong thùng xe.
Được biết, nhóm phụ nữ lên thùng xe tải với biển số Ireland.
Với hy vọng đến được Anh hoặc Ireland.
Tuy nhiên xe này chỉ chở hàng đến khu vực Đăng Kích của Pháp.
Sau đó hướng về Italia.
Sau khi kiểm tra vị trí trên bản đồ bằng điện thoại.
Và phát hiện xe tải đi hướng ngược lại.
Nhóm phụ nữ hoảng loạn, một người trong nhóm có số điện thoại.
Của phóng viên BBC ở London đã gửi tin nhắn cầu cứu.
Và chia sẻ vị trí GPS nhằm xác định vị trí di chuyển của chiếc xe.
Phóng viên BBC liên hệ đồng nghiệp và giới chức Pháp nhờ hỗ trợ.
Giới chức Pháp mở cuộc điều tra do nghi ngờ có hành vi buôn người.
Và tài xế đã bị tạm giữ để điều tra.